Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Alo 389 của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, trở lại với câu chuyện về thị trường nước đóng chai.
Chúng tôi đã gửi đến quý vị trong những chương trình Alo 389 trước.
Ở những chương trình trước, phóng viên của chúng tôi đã thâm nhập một số cơ sở sản xuất nước đóng chai trên địa bàn Hà Nội.
Phát hiện nhiều sai phạm. Nhận được phản ánh của truyền hình Công an Nhân dân.
Đoàn kiểm tra liên ngành của quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã nghiêm túc vào cuộc xử lý.
Đồng thời đem mẫu nước của một trong những cơ sở mà truyền hình Công an Nhân dân ghi hình được.
Là cơ sở của công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại nước uống Thủy Phát đi kiểm định.
Tiếp tục phát hiện những sai phạm khác.
Trong khi đó, sau nhiều lần phóng viên liên hệ, thúc giục.
Thì Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm Hà Nội cũng có công văn phản hồi.
Từ đây tiếp tục bộc lộ thêm nhiều vấn đề trong quản lý.
Kết quả đều đẹp. Kiểm tra đột xuất. Sự thật trái ngược. Cấp phép dễ, hậu kiểm chưa nghiêm.
Những bình nước đóng chai không đạt tiêu chuẩn vẫn ung dung tiêu thụ trên thị trường.
Đây là những hình ảnh mà phóng viên Alo.
đã tìm ra trong những bình luận của các bộ phóng viên

Hàng trăm bình nước được đưa ra thị trường tiêu thụ mỗi ngày bằng một quy trình sản xuất như thế này.
Những hình ảnh này được ghi lại vào ngày 4 tháng 9 năm 2000.
Điều đáng nói là hơn 4 tháng trước, cơ sở này từng được Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm Hà Nội.
Kiểm tra theo kế hoạch.
Kết quả kiểm tra được thể hiện trên biên bản kiểm tra như sau.
Giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh số 0107665462 do Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hà Nội cấp.
Giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm số 254 2017 ATTP.
Do Chi cục An toàn thực phẩm cấp ngày 29 tháng 3 năm 2000.
Giấy xác nhận kiến thức an toàn thực phẩm.
Trên ba người đủ điều kiện về sức khỏe để trực tiếp tham gia sản xuất kinh doanh thực phẩm.
Các điều kiện bảo đảm an toàn thực phẩm bao gồm.
Điều kiện cơ sở.
Trang thiết bị dụng cụ đạt.
Người trực tiếp thực hành sản xuất kinh doanh, Đạt.
Quy trình sản xuất, chế biến đạt.
Vận chuyển và bảo quản thực phẩm đạt, có giá kệ.
Nguồn gốc, xuất xứ, hạn sử dụng của nguyên liệu, phụ gia và thành phẩm thực phẩm.
Giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của vỏ nắp.
Cơ sở sử dụng nước máy của thành phố để sản xuất.
Sau một loạt những hạng mục kiểm tra cơ sở này, đoàn kiểm tra của Chi cục An toàn thực phẩm Hà Nội có kết luận như sau.
Cơ sở đã xuất trình được một số giấy tờ pháp lý liên quan đến hoạt động sản xuất, nhãn mác thực phẩm Đạt.
Mặt tồn tại là chưa xuất trình được kết quả kiểm nghiệm định kỳ một sản phẩm nước đóng chai Aquastar mặt vi sinh vật.
Tường khu vực sản xuất bị bong tróc.
Đoàn kiểm tra của Chi cục An toàn thực phẩm.
Đã lấy một mẫu nước của cơ sở đi xét nghiệm.
Kết quả cho thấy sản phẩm không phát hiện chỉ tiêu vi sinh vật vượt ngưỡng.
Tức kết quả sản phẩm đạt yêu cầu.
Trở lại với những hình ảnh thực tế của cơ sở mà truyền hình Công an Nhân dân ghi nhận được.
Đại diện phòng y tế quận Nam Từ Liêm.
Ngay sau khi xem hình ảnh mà phóng viên chúng tôi cung cấp.
Đã khẳng định ngay, cơ sở này không đạt yêu cầu.
Và phối hợp cùng phóng viên đến kiểm tra cơ sở.
Và kết quả lại trái ngược hoàn toàn với kết quả kiểm tra trước đó của Chi cục An toàn thực phẩm. Trang thiết bị dụng cụ các anh chị là không đạt yêu cầu. Cụ thể là chúng ta không sắp.

Về điều kiện vệ sinh.
Trần, nền và tường cái khu vực sản xuất là đều bị ẩm mốc.
Cửa thì hở.
Thứ hai nữa là cái đèn tia cực tím thì không hoạt động.
Bình rửa, cái máy rửa bình không hoạt động.
Các cái điều kiện đó thì nó thể hiện là cái quy trình sản xuất của chúng ta không đạt yêu cầu.
Đoàn kiểm tra liên ngành của quận Nam Từ Liêm.
Tiến hành niêm phong một sản phẩm mang đi kiểm nghiệm.
Và kết quả kiểm nghiệm cho thấy.
Hai chỉ tiêu vi sinh vật.
Không đạt ngưỡng cho phép.
Cơ sở bị xử phạt 11 triệu 500 nghìn đồng.
Và bị buộc phải thu hồi sản phẩm nước đóng bình Aquastar.
Lô sản xuất có xét nghiệm không đạt.
Đang lưu thông trên thị trường.
Như vậy, kết quả kiểm tra của hai cơ quan chức năng.
Là Chi cục An toàn vệ sinh thành phố Hà Nội.
Và đoàn kiểm tra liên ngành quận Nam Từ Liêm.
Cho thấy hai kết quả khác nhau.
Cùng về một cơ sở sản xuất.
Thắc mắc không hiểu tại sao lại có kết quả như vậy.
Thì phóng viên của chương trình.
Đã tiếp tục tìm đến Chi cục An toàn thực phẩm Hà Nội.
Để tìm hiểu thêm.
Liên hệ với lãnh đạo của Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm Hà Nội.
Chúng tôi được yêu cầu phải mang giấy giới thiệu đến.
Để đặt lịch làm việc.
Sau nhiều ngày chờ đợi.
Nhiều lần thúc giục.
Thì kết quả là chúng tôi vẫn không thể được làm việc trực tiếp.
Với phòng có chức năng liên quan đến nội dung kiểm tra cơ sở nước đóng chai.
Mà đơn vị này cấp phép.
Cũng như đã có cuộc kiểm tra vào tháng 4 năm 2019.
Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm Hà Nội.
Sau đó gửi công văn phúc đáp truyền hình Công an Nhân dân.
Qua đường thư điện tử.
Công văn số 30.
Ba ngày 19 tháng 9 năm 2019.
Trả lời nội dung phóng viên.
Yêu cầu làm rõ về việc.
Kết quả kiểm tra khác nhau.
Giữa hai đoàn kiểm tra.
Chi cục An toàn thực phẩm Hà Nội có lý giải như sau.
Đối với cuộc kiểm tra vào ngày 4 tháng 4 năm 2000.
mười tám của tri cục.
Hình thức kiểm tra định kỳ.
tức là di cục an toàn vệ sinh tp hà nội
Có thông báo trước.
Chính vì vậy, cơ sở đã có thời gian.
Để chuẩn bị về mặt hồ sơ, giấy tờ.
Và điều kiện vệ sinh thực tế.
Kết quả kiểm nghiệm mẫu nước uống.
Đóng chai Aquastar.
Sản xuất ngày 4 tháng 4 năm 2018.
Hạn sử dụng 12 tháng.
Kể từ ngày sản xuất.
Giải thích về việc đoàn kiểm tra liên ngành.
Quận Nam Từ Liêm.
Kiểm tra kết quả đều không đạt.
Công văn của Chi cục An toàn thực phẩm Hà Nội cho rằng.
Hình thức kiểm tra đột xuất.
Không báo trước.
Kết quả kiểm nghiệm mẫu nước đóng chai không đạt.
Từ kết quả kiểm tra thực tế.
Tại cơ sở sản xuất nước uống đóng chai.
Và kết quả kiểm nghiệm mẫu nước uống đóng chai của hai cơ sở là.

Thưa quý vị.
Công văn trả lời của Chi cục An toàn thực phẩm.
Đã khác xa hoàn toàn thực tế với những gì phóng viên khảo sát được.
Nội dung công văn có nhiều điểm mâu thuẫn.
Một kết quả sản phẩm nước đi kiểm nghiệm đạt.
Một kết quả kiểm nghiệm lại không đạt.
Nhưng cuối cùng thì câu trả lời lại là.
Hai đoàn kiểm tra có kết quả kiểm nghiệm là phù hợp.
Và chưa hết.
Có thể thấy là trong công văn.
Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm Hà Nội nhấn mạnh.
Hình thức kiểm tra vào ngày 4 tháng 4 năm 2018.
Là kiểm tra có báo trước.
Và không phát hiện vi phạm.
Còn đoàn liên ngành quận Nam Từ Liêm.
Kiểm tra đột xuất, phát hiện vi phạm.
Đến đây chúng ta hoàn toàn có thể đặt câu hỏi.
Về hiệu quả của công tác hậu kiểm sản phẩm nước đóng chai.
Báo trước thì đạt.
Kiểm tra đột xuất thì không đạt.
Vậy phải chăng là kiểm tra công khai cho có?
Nặng về hình thức.
Chứ không phản ánh được thực tế thật sự.
Tiếp tục trở lại với câu chuyện.
Thì sau khi có toàn bộ thông tin từ hai đoàn kiểm tra.
Nhóm phóng viên của chương trình.
Tiếp tục quay lại địa chỉ cơ sở sản xuất.
Nước đóng chai Thủy Phát.
Thật bất ngờ là mọi quy trình từ sản xuất.
Đến tiêu thụ.
Vẫn như là chưa hề có điều gì xảy ra.
10 giờ sáng ngày 20 tháng 9 năm 2018.
Thời điểm sau hai đợt kiểm tra.
Của hai cơ quan chức năng khác nhau.
Những chiếc xe máy tiếp tục đưa các bình nước đóng chai.
Từ xưởng sản xuất ra phân phối tại các cửa hàng.
Địa điểm thứ nhất của chiếc xe hàng đầu tiên.
Một cửa hàng bán bún chả.
Có địa chỉ tại chợ Nam Trung Yên, Hà Nội.

ở đây vừa vừa

Cái đấy lâu chưa hả cô? Lấy lâu rồi. Lấy bao
nó có giấy chứng nhật này

Nó cũng có giấy chứng nhận này, thì tớ cũng chỉ biết tin tưởng các bạn ý và các cái doanh nghiệp nhỏ và vừa là tớ chỉ có tin tưởng vào những cái việc đấy thôi. Kết thúc.
Cuộc hành trình thứ nhất.
Chúng tôi quay lại.
Và theo một xe chở nước tiếp theo.
Thật bất ngờ.
Xe nước này lại được vận chuyển vào tòa nhà Keangnam Hà Nội.
Và địa điểm được giao hàng là một nhà hàng Hàn Quốc rất sang trọng.
Có tên Cố Cung, nằm trong tòa nhà.
Giangnam. Nước đấy mình nhập về mình có kiểm định hay là có cái thông tin gì về cái sản phẩm nước đấy không? Hay cứ thế mà nhập thôi?
hay cứ thế mà nhập thôi
Ban hàng bán là có tất cả các giấy chứng nhận vệ sinh an toàn thực phẩm hết rồi.
Còn cái nước là chỉ một phần nhỏ bọn em phải dùng.
Cái bình đấy hàng chục ngày mới hết bình để nấu cơm thôi, nó chả quan trọng.
Như vậy, sản phẩm nước Aquastar vẫn hàng ngày, hàng giờ được cung cấp ra thị trường.
Trong khi không đạt yêu cầu về an toàn thực phẩm.
Không biết còn có bao nhiêu người tiêu dùng đã sử dụng những bình nước không đạt chất lượng như thế này.
Và không biết ai sẽ phải chịu trách nhiệm nếu người dùng gặp vấn đề về.
Sức khỏe.
Thực tế đã cho thấy.
Chúng ta đang quá dễ dàng trong khâu cấp phép.
Trong khi công tác hậu kiểm, giám sát lại chưa nghiêm, lơi lỏng và thậm chí là thiếu trách nhiệm.
Kết quả là người tiêu dùng thì vẫn đang hàng ngày, hàng giờ phải uống nước nhiễm khuẩn mà không hề hay biết.
Đến đây, thời lượng của chương trình ngày hôm nay của chúng tôi xin phép được khép lại.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị.